Chính phủ vừa ban hành nghị quyết về danh sách các nước có công dân được cấp thị thực điện tử.
Danh sách các cửa khẩu quốc tế cho phép người nước ngoài xuất nhập cảnh bằng thị thực điện tử.
Chính phủ quyết nghị danh sách các nước có công dân được cấp thị thực điện tử gồm 80 nước.
Danh sách các cửa khẩu quốc tế cho phép người nước ngoài nhập cảnh, xuất cảnh bằng thị thực điện tử.
Bao gồm 8 cửa khẩu cảng hàng không, 16 cửa khẩu đường bộ và 13 cửa khẩu đường biển.
Cụ thể, 8 cửa khẩu đường hàng không cho phép người nước ngoài nhập, xuất cảnh bằng thị thực điện tử.
Gồm các cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Tân Sơn Nhất, Cam Ranh, Đà Nẵng, Cát Bi, Cần Thơ, Phú Quốc và Phú Bài.
Nghị quyết có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2015.